Vô địch World Cup vào năm 2014. Trong những năm qua, làng túc cầu thế giới đã chứng kiến nhiều cầu thủ bị cáo buộc trốn thuế.
Tuy nhiên, Alexis Sanchez là trường hợp đầu tiên tự thú nhận về hành vi trốn thuế của mình trong thời gian khoác áo Barcelona.
Theo báo giới Anh, tiền đạo người Chile đã tự thú nhận hai tội danh trốn thuế thông qua cuộc gọi video tới tòa án Catalan vào hôm qua.
Cụ thể, cầu thủ của Arsenal đã thừa nhận từng lách luật để trốn một khoản thuế lên tới 865.000 bảng trong thời gian từ năm 2000.
2013 bằng cách giả mạo việc chuyển giao bản quyền hình ảnh cho công ty Numidia ở Malta.
Bản thân tiền đạo sinh năm 1988 cũng che giấu sự tồn tại của công ty này, nơi mà anh nắm tới 99% cổ phần.
Tiền đạo đang khoác áo Arsenal sẽ chủ động nộp lại toàn bộ số tiền trốn thuế, cộng thêm tiền phạt để tránh việc phải hầu tòa như Messi.
Ngoài Alexis Sanchez, nhiều cầu thủ đã và đang thi đấu cho Barcelona trong nhiều năm qua như Messi, Neymar.
Eto'o, Adriano, Mascherano đều bị nghi trốn thuế.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại.